Nhằm cập nhật bối cảnh thay đổi của ngành truyền thông toàn cầu và thích ứng với những thay đổi của môi trường báo chí Việt Nam.
Trong bối cảnh hiện đại, hội thảo báo chí trong kỷ nguyên mạng xã hội, đổi mới hoạt động và kinh doanh báo chí.
Trước thách thức của truyền thông xã hội đã được tổ chức vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã thảo luận về những thách thức và sự chuyển dịch cần thiết của ngành báo chí truyền thông Việt Nam.
Đồng thời góp ý điều chỉnh chính sách, quy định ngành để phù hợp và thúc đẩy môi trường báo chí phát triển trong bối cảnh hiện nay.
Trong đó vấn đề được nhiều chuyên gia quan tâm là làm thế nào để báo chí vừa giữ vững trận địa thông tin, vừa làm chủ trong môi trường truyền thông số.
Vấn nạn tin giả đang hoành hành khắp nơi, tác động rất lớn đến tâm lý chung của công chúng.
Khiến cơ quan chức năng, nhất là các cơ quan báo chí lúng túng trong xử lý thông tin.

vì vậy rất cần sự chủ động vào cuộc của báo chí

Thực sự là kênh thông tin quan trọng, làm tốt chức năng giám sát và định hướng dư luận, là người gác cổng thông tin, định hướng dư luận tốt trên mạng Internet.